Giải bóng bàn toàn quốc báo nhân dân lần thứ 38 năm 2020 sẽ khởi tranh từ ngày 12 tháng 7 tới tại nhà thi đấu Hồ Xuân Hương.
Thành phố Hồ Chí Minh với những sự chuẩn bị kỹ lưỡng và chú đáo của ban tổ chức và các vận động viên.
Sự kiện thể thao này hứa hẹn sẽ là những màn trình diễn đỉnh cao về chuyên môn gắn với sức lan tỏa.
Sự đột phá toàn diện của một cuộc đấu truyền thống, chuyên nghiệp hàng đầu luôn được đổi mới mạnh mẽ.
Qua đây, những người tổ chức chương trình cũng mong muốn lan tỏa tinh thần rèn luyện thể lực trong cộng đồng.
Với bề dày truyền thống và uy tín, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân được tổ chức hàng năm.
Luôn thu hút sự tham gia của những tay vợt chủ lực của bóng bàn Việt Nam.
Giải đấu góp phần nâng cao trình độ chuyên môn và tuyển chọn vận động viên cho đội tuyển quốc gia.
Tại giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân, chúng tôi đã có một số đánh giá về chuyên môn.
Một, chuẩn bị cho lực lượng từ giờ đến cuối năm và đặc biệt năm 2021 là tổ chức SEA Games tại Việt Nam.
Thì nhiệm vụ thứ hai là tuyển chọn cho các vận động viên.
Hàng đầu tập trung tại đội tuyển quốc gia, dự kiến có 10 vận động viên nam và 8 vận động viên nữ.
Được sự quan tâm của Tổng cục Thể thao đã mời chuyên gia sang huấn luyện cho đội tuyển.
Từ giờ đến cuối năm để chuẩn bị cho SEA Games 2021 tại Việt Nam.
Bên cạnh các đội mạnh có truyền thống như câu lạc bộ Hà Nội T và T.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Dương, quân đội, công an nhân dân.
Bóng bàn Hà Nội là đội vẫn được đánh giá cao nhất trong những năm gần đây.
Bởi luôn duy trì được sức mạnh thực lực và giành được những vị trí cao.
Ở 7 nội dung thi đấu.